Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.